chúc mừng năm mới hạnh phúc và hạnh phúc tất cả
Chính thức nói lời chào tạm biệt năm cũ 2020 và cùng nhau đón chào thời khắc chuyển giao thiêng liêng ấy cho năm mới 2021. Trong không khí hân hoan.
bạn ạ đó là không khí tại thành phố đà nẵng
còn tại thủ đô hà nội nơi có nhiều điểm diễn ra các hoạt động vui chơi văn hóa giải trí
chào mừng năm mới hai nghìn hai mươi một
Cận kề và hãy gửi đến người thân, bạn bè của mình những lời chúc tốt đẹp nhất trong năm mới. Chúc mọi người thật nhiều sức khỏe, chúc mọi người bình yên. Chúc mừng năm mới, hạnh phúc and rất nhiều tiền. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Vâng ạ, đó là không khí tại thành phố Đà Nẵng. Còn tại thủ đô Hà Nội, nơi có nhiều điểm diễn ra các hoạt động vui chơi văn hóa giải trí chào mừng năm mới 2021, Công an thành phố đã chủ động triển khai đồng loạt các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu vực diễn ra các hoạt động chào đón năm mới.
Và đặc biệt là khu vực diễn ra hoạt động bắn pháo hoa.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Giờ tại Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong ba điểm tổ chức bắn pháo hoa chào đón năm mới 2021 trên địa bàn thành phố.
Ngay từ rất sớm đã có rất nhiều người dân tại đây.
Để nhân dân vui chơi đón chào.
Năm mới, lực lượng công an thủ đô đã có mặt ở tất cả các địa bàn trọng điểm.
Nơi diễn ra các hoạt động chào mừng năm mới để triển khai phương án bảo vệ.
Trong cái quá trình tổ chức triển khai thực hiện thì chúng tôi đã triển khai thực hiện từ lúc 19 giờ.
Và dự kiến là sẽ rút quân sau khi mà chương trình bảo vệ bắn pháo hoa xong.
Là rơi vào tầm khoảng hơn 2 giờ sáng là chúng tôi sẽ rút quân.
Và đặc biệt ở dưới cấp phường thì chúng tôi huy động lực lượng bảo vệ dân phố, dân quân.
Để tham gia các phương án bảo vệ.
Không chỉ tập trung các lực lượng vòng ngoài mà ngay tại khu vực phía bên trong tuyến đi bộ.
Cũng được bố trí các lực lượng tuần tra kiểm soát.
Quân số đã được huy động đến các chốt trọng điểm.
Các điểm công cộng tập trung đông người cũng như Hồ Gươm, nhà hát lớn.
Đặc biệt, lực lượng chức năng cũng tăng cường nhắc nhở người dân chấp hành đeo khẩu trang phòng chống dịch bệnh.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự thì chúng tôi gồm có phòng chống tội phạm.
Giữ ổn định không để cho các tội phạm manh động hoạt động ở trong khu vực này để trộm cắp móc túi người dân.
Liên quan đến tình hình trật tự giao thông đô thị thì chúng tôi cũng tổ chức phân luồng.
Không để ùn tắc giao thông và đặc biệt là tuần tra khép kín địa bàn.
Không để phát sinh các điểm trông giữ xe máy trái phép thu quá giá quy định gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Không khí năm mới đang tràn ngập thủ đô, báo hiệu một năm mới an lành với mọi nhà.
Hòa chung vào không khí đó là hình ảnh lực lượng công an nhân dân hết mình làm nhiệm vụ.
Luôn có mặt đảm bảo an toàn và giữ bình yên cho nhân dân.
Quay trở lại với thành phố Đà Nẵng, vào tối qua thành phố Đà Nẵng đã chính thức khai mạc.
Lễ hội Đà Nẵng chào năm mới 2021 với chương trình nghệ thuật sôi động hấp dẫn.
Cùng với đó, nhiều hoạt động được đồng thời tổ chức để phục vụ người dân và du khách đến với thành phố trong dịp lễ này.
Sau một thời gian dài im ắng vì ảnh hưởng tình hình dịch bệnh.
Đêm khai mạc lễ hội Đà Nẵng chào năm mới 2021 với những tiết mục đặc sắc đã khuấy động không khí của thành phố du lịch.
Người dân và những du khách hân hoan chào đón năm mới đang đến rất gần.
Cảm thấy vui mừng và phấn khởi vì Đà Nẵng đã có tổ chức một sự kiện lớn để đón năm mới.
Em cảm thấy rất là hấp dẫn, thú vị và em rất là hào hứng khi tham gia chương trình này.
Rất là hân hoan, mong cho Đà Nẵng là khách du lịch.
Càng ngày càng thấy đông hơn.
Cùng với chương trình nghệ thuật đêm khai mạc, nhiều hoạt động đã được diễn ra như chương trình âm nhạc đường phố.
Kéo dài từ ngày 30 tháng 12 đến ngày 2 tháng 1 với chủ đề Rộn ràng sắc xuân, khúc giao mùa, Đà Nẵng chào bạn, Đà Nẵng sức sống mới.
Người dân và du khách còn được thưởng thức những món mì sợi đặc trưng trong không gian ẩm thực của lễ hội mì.
kéo dài từ ba mươi tháng mười hai đến ngày ba tháng một

Nhiều hoạt động đặc sắc khác cũng sẽ được diễn ra trong dịp Tết Dương lịch.
Lễ hội Đà Nẵng chào năm mới 2021 với cái mục đích là tiếp tục triển khai cái chương trình kích cầu.
Quảng bá hình ảnh Đà Nẵng an toàn, thân thiện đến với lại bạn bè và du khách.
Bên cạnh việc triển khai các chương trình kích cầu thu hút khách.
Trong dịp năm mới, việc tổ chức các chương trình lễ hội để quảng bá hình ảnh văn hóa du lịch.
Văn hóa ẩm thực, tạo sản phẩm du lịch mới hấp dẫn để phục vụ người dân và du khách.
Đến với thành phố là hết sức cần thiết.
Đà Nẵng kỳ vọng sau một năm đầy khó khăn, ngành du lịch và nền kinh tế thành phố nói chung.
Sẽ có những bước phát triển mới.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung nổi bật có trên số báo ra ngày hôm nay.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Thu Trang.
Xin mời chị Thu Trang ạ.
Vâng, xin cảm ơn chị Minh Hương.

Thưa quý vị và các bạn.
Trong ngày đầu tiên của năm mới 2021, trên báo Công an Nhân dân có bài viết với nhan đề là.
Niềm tin tươi sáng đầu xuân mới.
Bài viết này đã nhắc lại những biến cố, những diễn biến trong năm 2020 với muôn vàn khó khăn và thách thức.
Từ đại dịch Covid-19 cho đến những ảnh hưởng nặng nề từ thời tiết.
Nhưng trong bối cảnh khó khăn trồng chất thì Việt Nam đã nổi lên như một ngọn hải đăng.
Trong chống dịch và là một điểm sáng đầy ấn tượng về tăng trưởng kinh tế.
Bài viết khẳng định nhờ có quyết tâm cao và sự nỗ lực phấn đấu.
Đóng góp to lớn của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, chúng ta đã hoàn thành khá toàn diện.
Với các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra, với nhiều điểm mới vượt trội và dấu ấn nổi bật.
Trong năm 2020, nền kinh tế nước ta vẫn tăng trưởng dương đạt 2,91%.
Ban hành triển khai quyết liệt có hiệu quả các chính sách hỗ trợ.
Cùng với đó là sự trung sức của cả cộng đồng giúp đỡ người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai dịch bệnh.
Các nỗ lực trong phát triển xã hội đã được nhân dân ghi nhận và cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi những mục tiêu nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Lực lượng công an nhân dân đã bám sát sự lãnh đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ.
Góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phục vụ hiệu quả.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Sự hiện diện và có mặt kịp thời của lực lượng công an nhân dân, sát cánh cùng nhân dân.
Đã mang lại niềm tin và sức mạnh cho người dân với những kết quả thành tiệu đã đạt được.
Chúng ta cùng đón chào năm 2021 với niềm tin về một năm mới nhiều thắng lợi.
Còn trên báo Tuổi Trẻ Online có bài Brand Friender Việt Nam là thương hiệu quốc gia.
Tăng trưởng nhanh nhất bảng xếp hạng hai nghìn hai mươi.
Bài báo đã làm rõ hơn về những thành tiệu kinh tế mà Việt Nam đã đạt được trong năm 2022.
Bài viết ghi.
Nhận trong báo cáo thương hiệu quốc gia 2020, hãng định giá thương hiệu Anh Brand Finance.
Đánh giá Việt Nam là thương hiệu quốc gia tăng trưởng nhanh nhất trong bảng xếp hạng năm nay.
Giá trị thương hiệu Việt Nam tăng 29% lên 319 tỷ đô la Mỹ.
Ngược với xu hướng sụt giảm trên toàn cầu do đại dịch COVID-19.
Việt Nam đã tăng 9 bậc để đứng vị trí thứ 33 trong top 100 thương hiệu quốc gia giá trị nhất thế giới.
Đặc biệt, hãng này đánh giá Việt Nam nổi lên là một thiên đường sản xuất mới tại Đông Nam Á.
Cũng trong báo cáo này, Brand Finance nhận xét Việt Nam cũng là nơi hấp dẫn với các nhà đầu tư.
Uy tín của những sản phẩm made in Vietnam vốn đã nâng cao trên thị trường quốc tế.
Nay lại càng được đôn lên bởi vị thế của một quốc gia chống dịch hiệu quả.
Vì thế, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa năm nay đã đạt 281,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,5.
Và chúng ta xuất siêu 19,1 tỷ đô la Mỹ, mức cao nhất trong 5 năm liên tiếp xuất siêu.
Qua một số thông tin về giao thông trong ngày cuối năm ở trên các báo được ghi nhận.
Ở trên báo Thanh Niên Online có bài.
Ngày cuối năm, các bến xe tp hcm tấp nập người đổ về quê đón năm mới.
Ghi nhận tình trạng các bến xe tại tp hcm chật kín khách.
Nhiều hãng xe phải tăng chuyến mới đáp ứng đủ nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp nghỉ Tết Dương lịch.
Các bến xe cũng yêu cầu dù đông khách nhưng các hãng xe phải thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Còn tại thủ đô Hà Nội.
Báo Tuổi Trẻ ghi nhận do lượng người về nghỉ lễ tăng mạnh.
Nên trong chiều tối ngày hôm qua đã xảy ra tình trạng tắt đường.
Ùn ứ giao thông tại nhiều tuyến đường của thủ đô Hà Nội.
Đặc biệt là tình trạng ùn dài, tắc đường nhiều giờ đồng hồ xảy ra tại nhiều tuyến đường cửa ngõ thủ đô đi các địa phương.
hãy đăng ký kênh để nhận thêm những video mới nhất
chào các bạn
dịp ngày rất là đẹp thật là vui vẻ
vâng thật là vui vẻ
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc mục điểm báo sáng ngày hôm nay.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý từ trường quay Sáng Phương Nam.
Xin được cảm ơn biên tập viên Thu Trang.
Thanh Trúc xin chào và gửi lời chúc mừng đầu tiên cho năm mới 2021 đến quý vị khán giả sức khỏe và bình an.
Sáng phương Nam số đầu tiên của năm sẽ dành thời lượng ghi nhận không khí, ước muốn của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trong giây phút trọng đại chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, ghi nhận của phóng viên Quang Huy.
Quang Huy đang đứng tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh là một nơi đón năm mới rất quen thuộc của người dân thành phố.
Tại đây như mọi năm sẽ có một sân khấu nhạc điện tử rất lớn để mọi người có thể đón năm mới một cách thật là tưng bừng náo nhiệt.
Tuy nhiên năm nay với những chính sách để hạn chế tụ tập quá đông người nên chỉ có một sân khấu biểu diễn nhạc nhẹ và nhạc truyền thống từ 8 giờ cho đến 10 giờ hơn.
Ngoài ra quý vị cũng thấy là lực lượng cảnh sát và dân phòng được tập trung, được huy động.
Để có thể đảm bảo các chính sách đảm bảo về mặt an ninh trật tự cũng như đảm bảo các chính sách phòng chống Covid.
Theo em nghĩ là một năm qua là một năm biến động của thế giới, không chỉ riêng Việt Nam mà còn cả thế giới.
Đại dịch Covid là như mọi người cũng đã biết, đại dịch Covid là một đại dịch rất là đáng sợ.
Qua những việc biến động đó.
Em ở nhà là em học được tính tự học hơn ở nhà, có cố gắng hơn thay vì lên lớp nghe những bài giảng nhiều khi mình không muốn nghe.
Năm 2021 là em muốn là có thêm chúc cho mình và bản thân và mọi người, ba mẹ luôn có nhiều sức khỏe tốt hơn và có thể là kiếm được nhiều tiền hơn và.
Dạ em chưa có người yêu ạ. Em năm 21 em muốn có người yêu ạ.
Dạ, có một chút tiếc nuối nhẹ nhẹ, cũng không nặng lắm đó.
Năm qua em thấy cũng nhiều chuyện tốt xảy ra, em mong năm nay sẽ nhiều may mắn đến hơn.
Em cảm giác là rất là bồn chồn, tại kiểu vừa một phần vui mà một vừa phần là lo là mình có hoàn thành được cái chương trình diễn tốt hết mình hay là không.
Qua một năm mới thì chắc chắn là sẽ chào đón những thứ mà mới mẻ nhất đến với mình.
Hy vọng rằng năm nay sang năm mọi việc sẽ tốt đẹp hơn, suôn sẻ hơn và cái dịch về Covid sẽ không còn nữa, để cho những người nghệ sĩ như Minh Đức đây được tiếp tục hoạt động với nghề, được tiếp tục đem lời ca tiếng hát phục vụ cho bà con.
Được thông báo chương trình này á cũng rất là lo, sợ không biết tình hình dịch bệnh Covid á, không biết là chương trình mình có bị hủy không. May mắn.
Là vẫn được diễn đêm nay để chào đón năm mới.
Sang năm mới mình rất là mong là cái tình hình dịch bệnh được khống chế để cho cuộc sống cũng như là những cái hoạt động nghệ thuật văn hóa, nói chung là các hoạt động đều được diễn ra để nghệ sĩ được có nhiều show đi diễn.
Với những thông tin về ca bệnh Covid-19 trong cộng đồng, lượng người dân tại thành phố Hồ Chí Minh ra đường tham gia sự kiện văn hóa đón năm mới giảm rõ rệt so với mọi năm.
Mặc dù lượng phương tiện không đông đúc phức tạp, nhưng lực lượng cảnh sát giao thông vẫn túc trực đầy đủ để đảm bảo người dân di chuyển thuận lợi trong thời gian chuyển giao sang năm mới 2020.
Vào khoảnh khắc chuyển giao, những công dân nhí đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh năm 2021 lần lượt cất tiếng khóc chào đời trong niềm mong đợi của nhiều người.
Tại bệnh viện Từ Dũ, ba bé trai và hai bé gái đã được sinh đúng thời điểm này.
Đã thành thông lệ trong thời khắc đón năm mới.
Bệnh viện luôn chuẩn bị những món quà để chào đón những thiên thần bé nhỏ, những công dân nhí đầu tiên của thành phố năm 2000.
Trong thời khắc chuyển giao sang năm mới 2021, Bệnh viện Phụ sản Từ Dũ đón thêm nhiều thiên thần lần lượt chào đời, đánh dấu một năm mới may mắn, trọn vẹn.
Khác với những cái bệnh viện khác, đa phần những người bệnh đến với bệnh viện Từ Dũ là họ đang mong chờ một cái niềm vui mà họ sẽ sắp có được trong một cái hành trình mang thai rất là dài.
Chức năng cũng sẽ ứng trực trên các tuyến phố trọng điểm, đồng thời tăng cường các tổ công tác 141 đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cũng như phòng chống đua xe trái phép, xử lý các trường hợp vi phạm giao thông.
Từ ngày hôm qua ngày 31 tháng 12, Công an thành phố Hà Nội sẽ tổ chức thành lập các tổ lưu động để triển khai việc cấp căn cước công dân.
Tại các cơ quan tổ chức doanh nghiệp, trường học và tại các địa bàn dân cư trong toàn thành phố.
Và căn cước công dân sẽ được cấp là căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Phóng viên Mai Anh sẽ gửi tới thông tin chi tiết ngay sau đây.
Từ nay đến trước ngày 1 tháng 7 năm 2021, Công an thành phố Hà Nội đặt ra mục tiêu đó là sẽ cấp 2,5 triệu thẻ căn cước công dân.
Cho số công dân có hộ khẩu Hà Nội và số công dân tỉnh ngoài đang tạm trú trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, tại các điểm cấp căn cước công dân lưu động, lực lượng công an thành phố Hà Nội sẽ bố trí đầy đủ các thiết bị thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân của công dân.
Đây là hệ thống thiết bị mới hiện đại được Bộ Công an trang cấp với hệ thống lăn vân tay phẳng.
Máy tính kết nối đường truyền đồng bộ với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Như vậy, khi người dân đến làm căn cước công dân sẽ không phải kê khai thủ tục giấy tờ như trước đây.
Thay vào đó, sẽ trích xuất thông tin của công dân đã được thu thập trước đây.
Điều này sẽ rút ngắn được thời gian cũng như cắt giảm thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân. Cái trước đây thủ tục là phải lăn tay lăn tiếc bằng than á, thì rất là dây dưa. Thế bây giờ mà có những cái này làm về công nghệ này rất là tốt, không mất thời gian tí nào, tôi thấy chỉ khoảng 5 phút đồng hồ là đã xong rồi.
Việc cấp căn cước công dân lần này sẽ cấp cho tất cả công dân từ đủ 14 tuổi trở lên.
Cư trú ổn định, làm việc tại các cơ quan đơn vị trên địa bàn thành phố Hà Nội từ 30 ngày trở lên nếu chưa có sổ định danh cá nhân.
Đủ điều kiện cấp căn cước công dân mẫu mới theo quy định.
Công an tp Hà Nội cũng cho biết, công dân có thể đến cơ quan công an nơi đang cư trú.
Để thực hiện việc cấp căn cước công dân mà không nhất thiết phải về nơi đăng ký thường trú.
Mục tiêu đặt ra là đối với cả các cháu học sinh.
Này đến độ tuổi phải cấp thẻ căn cước công dân.
Để đảm bảo cho các cháu đầy đủ thủ tục giấy tờ cho các cháu bước vào cái kỳ thi đại học năm 2020.
Mục tiêu thứ hai là chúng tôi sẽ đến cấp tại các cơ quan và các đơn vị hành chính.
Và ngoài cái thời gian đấy và 7 đến 11 giờ đêm là chúng tôi sẽ cấp tại các tòa chung cư cao tầng.
Cũng như là tổ.
Dân phố. Triển khai tới 30 công an các quận huyện.
Và tại phòng quản lý hành chính về trật tự xã hội của Công an thành phố số 44 Phan Ngọc Thạch.
Đầu mối này sẽ phục vụ nhân dân trên toàn thành phố.
Theo hình thức là sẽ cấp vào căn cước lưu động.
Tức là công an thành phố sẽ chủ động đưa các cái máy và nhân lực.
Để xuống tới các địa bàn khu vực dân cư.
Làm sao khai thác được tối đa việc.

Cả nước sẽ cấp được khoảng 50 triệu thẻ căn cước công dân.
Và căn cước công dân mẫu mới được cấp là thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội là một trong những địa phương đi đầu trong công tác thi đua khen thưởng.
Trong 5 năm qua, hàng vạn tập thể cá nhân của thành phố đã được Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố khen thưởng.
Nhiều phong trào thi đua mang sắc thái riêng của thủ đô có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Như phong trào thi đua người tốt việc tốt, phong trào thi đua người Hà Nội thanh lịch văn minh.
Thường xuyên được phát động và đạt hiệu quả thiết thực.
Và ngày hôm nay ạ, trong tiểu mục Sống đẹp số đầu tiên trong năm 2021.
Chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn một trong số những gương điển hình tiên tiến của thành phố Hà Nội.
Là một công chức trẻ đã có những đóng góp tích cực trong việc xây dựng nếp sống văn hóa.
Góp phần xây dựng thủ đô giàu đẹp, văn minh.
Và những hình ảnh đẹp trong tiểu mục Sống đẹp ngay sau đây.
Thì cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới đầu tiên của năm 2021.
Tốt nghiệp trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội vào năm 2000.
Với tấm bằng loại giỏi, Lê Minh Đức được tuyển thẳng vào công chức phường Hàng Đào, quận Hoàn Kiếm.
Hơn 6 năm qua, mục tiêu mà Đức hướng tới.
Là xây dựng hình ảnh công chức của một phường tại quận trung tâm thủ đô.
Vừa làm tốt chuyên môn, vừa tạo sức lan tỏa cho các phong trào văn hóa thể thao.
Đa năng ở đây nghĩa là một người có thể học hỏi và tiếp thu những cái kiến thức trong cuộc sống.
Cũng như là bản thân mình tự phát triển để có thể tiếp cận được những nguồn kiến thức mới.
Để làm sao một con người có thể hiểu biết nhiều thì cống hiến được nhiều cho phường.
Cho quận cũng như cho thành phố và cả đất nước.
Tâm huyết với công việc, Lê Minh Đức đã có nhiều sáng kiến.
Kinh nghiệm được quận Hoàn Kiếm công nhận đưa vào triển khai.
Trong đó nổi bật là sáng kiến về nâng cao chất lượng phong trào.
Toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Nội dung là tập trung tuyên truyền, vận động, phát huy vai trò nòng cốt của cán bộ cơ sở.
Những người có uy tín, có tiếng nói trong cộng đồng.
Cậu cũng rất là nhiệt tình. Thí dụ như là cậu đến từng nhà một để vận động.
Nào, thí dụ như là những ngày treo cờ này, hay là thí dụ như đường phố này.
Gần như là lúc nào cậu ấy cũng có mặt.
Thế rồi là ở phường vận động vẽ tranh, vẽ làm các cái logo trên các cái bốt điện ấy.
Là cậu có tất, có mặt tất.
Trong cái khối công chức trẻ, một trong những vị mà tôi thấy có cảm tình.
Và luôn luôn là có những cái trao đổi để cho cháu nó có những cái nó tiến bộ hơn nhiều.
Đó chính là đồng chí Đức, là một trong những thành viên.
Trẻ mà tôi cảm thấy có tâm huyết, có lý tưởng.
Và cuộc sống luôn luôn có cái sự sôi động vì nhân dân, vì phường.
Luôn nỗ lực làm tốt mọi phần việc, Đức đã góp phần quan trọng vào kết quả năm 2020.
Phường Hàng Đào có 776 trong tổng số 849 hộ dân, chiếm 91% hộ gia đình đạt danh hiệu gia đình văn hóa.
Và mới đây nhất, Đức vinh dự là một trong 18 gương mặt của thủ đô.
Tham dự Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Đồng chí Lê Minh Đức là một cán bộ phong trào giỏi và năm 2020 thì đồng chí Đức có rất nhiều cố gắng.
Thứ nhất là tham gia cái hội thi của cán bộ phong trào giỏi của thành phố đã đạt giải ba.
Và từ đó đồng chí cũng có rất nhiều sáng kiến, phấn đấu và đưa cái công nghệ thông tin vào trong cái công tác của phường.
Và giúp đỡ các đồng chí cán bộ cùng với cả nhân dân trên phường triển khai về các phong trào của phường rất.
Tích cực. Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Những công chức trẻ tuổi như Lê Minh Đức luôn cố gắng hoàn thiện bản thân.
Tiếp tục cống hiến để góp phần xây dựng thủ đô ngày càng phát triển.
Đó cũng chính là minh chứng cụ thể của phong trào cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Góp phần xây dựng hình ảnh người cán bộ, công chức, viên chức tận tụy, trách nhiệm, chuyên nghiệp, hết lòng phụng sự nhân dân.